Vụ bỏng từ một bất cẩn trong phòng thí nghiệm đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Ít nhất hơn một năm nữa, em học sinh này sẽ không thể tới trường.
Các em học sinh vẫn là các em học sinh.
Tức là chúng ta vẫn nhớ các cụ nhà mình nói có câu là nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò.
Nhưng nếu có thầy cô quản lý chặt, hướng dẫn đúng thì chắc là những cái hiện tượng như vậy.
Nó sẽ không xảy ra.
Bởi vì là các thầy các cô mà có mặt ở đấy hướng dẫn các cháu thực hành đúng.
Thường các cháu học sinh có nghịch gì thì nghịch.
Nhưng khi mà các thầy cô bảo thì bao giờ cũng là có hiện tượng nghe lời.
Chưa nói là nếu như mà các thầy cô nhắc là những cái đấy rất nguy hiểm.
Thì thường các em cũng sẽ biết.
Thì đây là những việc mà hy hữu, ít khi xảy ra đối với các nhà trường.
Chính vì vậy việc sử dụng và việc tác nghiệp tại thời điểm đó còn rất hạn chế và lung túng.
Và tôi nghĩ đó là một cái thực trạng.
Còn trong quy định, trong các yêu cầu là các nhà trường có làm.
Và cá nhân tôi khi thực hiện nhiệm vụ hiệu trưởng các nhà trường.
Thì thường xuyên hàng năm là làm tốt công việc này.
Còn đối với giáo viên thì cũng do công việc chính của họ là thực hiện công tác dạy, giảng dạy, quản lý học sinh.
Cho nên cái việc mà thao tác hay tác nghiệp tại cái thời điểm đó.
Tôi nghĩ là chắc chắn là nó là sự việc rất là hy hữu xảy ra.
rất là khó xảy ra
Khó có thể là đảm bảo cái sự bình tĩnh để mà xử lý một cách kịp thời.
Một giờ thực hành của chương trình lớp 10.
Tính chất hóa học của khí clo và oxy hóa khử tại trường Trung học phổ thông Phúc Lợi.
Ngôi trường mới được đầu tư với đầy đủ trang thiết bị cho việc học tập.
Tuy nhiên, trong giờ thực hành, khí, mùi hóa chất tỏa ra nồng nặc.
Còn học sinh chỉ có thể tự bảo vệ, tránh mùi bằng tay.
Có những cái thí nghiệm ở trong sách giáo khoa.
Thì chúng tôi cũng đã cố gắng làm thế nào là với cái dụng cụ thiết bị của phòng.
Vì chúng tôi đã đổi mới làm thế nào để thực hiện một cái thí nghiệm an toàn nhất.
Ví dụ như thí nghiệm số 1 thì chúng tôi không cho vào một ống nghiệm.
Mà chúng tôi cho ống nghiệm hai nhánh lúc đầu nó chưa phản ứng.
Thì chúng tôi có thể bịt kín cái thí nghiệm độc, khí độc nó sẽ không thoát ra ngoài.
Tại rất nhiều trường phổ thông hiện nay.
Các phòng thí nghiệm được trang bị khá đầy đủ trang thiết bị để phục vụ cho công tác học tập.
Nhưng nếu không được sử dụng an toàn.
Thì sự hiện đại ấy lại làm gia tăng thêm các nguy cơ với người sử dụng.
Tiếp theo chương trình, Quảng Ngãi phát hiện nhiều tàu cá vi phạm quy định an toàn cháy nổ.
Ở Buôn Ma Thuột bị ngộ độc do thực phẩm nhiễm vi khuẩn E. coli.
Liên tiếp trong những ngày gần đây.
Tàu thuyền của bà con ngư dân trong cả nước liên tục bị cháy nổ.
Gây thiệt hại nhiều tỷ đồng.
Điều đó phản ánh thực trạng của công tác phòng cháy chữa cháy trên tàu thuyền hiện nay còn khá lỏng lẻo.
Để không tái diễn những vụ cháy tàu đáng tiếc xảy ra.
Không chỉ có sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mà mỗi ngư dân phải nâng cao ý thức để phòng cháy nổ trên tàu.
Và bảo vệ tính mạng, tài sản của mình, cộng đồng.
Đây là hiện trường của vụ cháy ba chiếc tàu cá tại tỉnh Bình Định.
Vào dạng sáng ngày 17 tháng 2 vừa qua.
Tuy không có thương vong về người.
Nhưng cả ba tàu cá bị cháy rụi hoàn toàn.
Thiệt hại ước tính ban đầu gần 30 tỷ đồng.
Từ nguồn nhiệt chập điện.
Kết hợp với nhiều vật liệu dễ cháy có sẵn trên tàu.
Nên đám cháy nhanh chóng bùng phát và lây lan.
Còn đây là hiện trường của vụ cháy chiếc tàu.
Có công suất trên 700 cv của gia đình chị Trần Thị Kim Phụng.
Ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
khi đang neo đậu tại cảng Sa Kỳ vừa mới xảy ra.
Trong chốc lát, hàng nghìn lít dầu, ngư lưới cụ.
Nhu yếu phẩm cho chuyến biển dài ngày.
Và con tàu đều bị thiêu rụi.
Kiểm tra kiểm soát của bộ đội biên phòng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi.
Trong những ngày qua, phát hiện 6 tàu cá vi phạm các quy định về an toàn cháy nổ.
Theo các ngành chức năng, nguyên nhân chính là do sự cố về điện.
dẫn đến chập điện gây cháy nổ.
Thực tế cũng cho thấy ngư dân thường chủ quan trong việc lắp đặt và sử dụng điện trên tàu.
Hệ thống dây dẫn và thiết bị điện bị hư hỏng do nước mặn.
nhưng không được thay thế.
Đồng thời, trên tàu còn chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Như xăng dầu, bình ga, ngư lưới cụ.
Rất dễ xảy ra cháy nổ gây thiệt hại lớn.
Thứ nhất là người ta phải hiểu biết được về các nguy cơ trong quá trình vận hành.
Các thiết bị máy nổ, điện.
Cũng như là việc lắp đặt các hệ thống điện.
Là phải đảm bảo an toàn theo đúng quy chuẩn và tiêu chuẩn.
Không để xảy ra.
Và thứ ba là về mặt cá nhân là.
Tâm lý chung là người ngư dân là thường thường hay có cái tính là tín ngưỡng.
Cho nên thực hiện các việc thờ cúng ở trên các tàu cá.
Cho nên cái này phải đảm bảo hết sức an toàn.
Và phải chú ý không nếu từ những việc nhỏ sơ suất và bất cẩn của chúng ta.
Sẽ dẫn đến một nguy cơ cháy nổ rất là cao đối với tàu cá.
Hiện nay chưa có quy định nào của pháp luật về phòng cháy chữa cháy trên tàu thuyền.
nên không có chế tài để xử lý.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh.
Chủ yếu vẫn tuyên truyền là chính.
Vì vậy, mỗi ngư dân cần phải nâng cao ý thức.
Trang bị những kỹ năng, thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Để bảo vệ con tàu, tính mạng của mình và cộng đồng.
Cũng liên quan đến vấn đề phòng chống cháy nổ.
Trong và sau dịp Tết Đinh Dậu 2013.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tình hình cháy nổ đã giảm sâu.
Ở cả ba tiêu chí: số vụ, số thiệt hại và không có người chết.
So với thời gian cùng kỳ.
Đây là sự nỗ lực rất lớn của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và cả hệ thống chính trị và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố.
Trong và sau dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ xảy ra 30 vụ cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó có 25 vụ cháy, chủ yếu ở nhà dân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã trực tiếp xử lý 14 vụ.
Lực lượng tại chỗ xử lý 11 vụ.
Đặc biệt trong 7 ngày nghỉ Tết không có vụ cháy nổ nào xảy ra.
Điều đáng mừng là số vụ cháy nổ giảm đáng kể so với 7 ngày Tết năm 2018.
Giảm 52 vụ, tỷ lệ 67,53%.
Đồng thời, cháy nổ chỉ xảy ra ở quy mô nhỏ.
Thiệt hại không đáng kể so với cháy nổ trong Tết 2019.
Và nguyên nhân chính gây nên hỏa hoạn vẫn do sự cố về điện và bất cẩn đun nấu, thờ cúng.
Cái nguy cơ tiềm ẩn về cháy nổ cao trong cái sau Tết thì chúng tôi cũng hết sức là lo ngại.
Vì rằng đây là một cái đợt mà đi vào cái sản xuất kinh doanh.
Cái thứ hai nữa là đỉnh điểm của cái mùa hanh khô.
Cái thứ ba nữa là tổ chức nhiều các cái lễ hội.
Thì cái nguy cơ mà xảy ra cháy nổ.
Ở các cái khu vui chơi tập trung giải trí đông người.
Trong khu dân cư, trong các cơ quan sản xuất, kinh doanh, các cơ sở dịch vụ.
Thì vẫn là những cái vấn đề đáng quan tâm.
Đó là cái việc mà sau Tết thì chúng tôi thấy rằng là cần phải có một cái tăng cường hơn nữa.
Là cái trách nhiệm về vấn đề là phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là chuẩn bị sẵn sàng để xử lý các tình huống xảy ra khi có sự cố xảy ra.
trước tết nguy cơ cháy và thiệt hại nhân dân của tây nguyên
Mạng do cháy rất lớn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban hành các văn bản chỉ đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp chặt chẽ cùng đoàn kiểm tra liên ngành.
Tổng kiểm tra xử lý những điểm vui chơi giải trí đông người.
Karaoke, chợ, trung tâm thương mại, nhà hàng tiệc cưới, điều kiện lối thoát nạn.
Tổng kiểm tra các kho chứa hàng hóa lớn, điện, sân bay, bến cảng.
Chủ tịch ubnd quận huyện phải đứng ra chịu trách nhiệm nếu cơ sở xảy ra cháy nổ.
Giờ sáng nay, lô tàu đầu tiên trong tổng số 13 đoàn tàu của tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đã về đến Hà Nội.
Đây là những cấu phần của đoàn tàu đường sắt trên cao đầu tiên ở Hà Nội.
Được tập kết tại quận Hà Đông, chuẩn bị lắp ráp chạy thử vào tháng 9 năm nay.
Rạng sáng ngày 19 tháng 2, 4 toa tàu đầu máy của tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Đã về tới Hà Nội và được tập kết trên đường Lê Trọng Tấn, Hà Đông.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Cát Linh Hà Đông, để phục vụ cho dự án, nhà thầu đã đặt mua 13 đoàn tàu.
Phần lớn đã cập cảng Hải Phòng.
Toa tàu dài khoảng 20 mét, có sức chứa hơn 300 người.
Buồng lái rộng khoảng 5 mét vuông.
Ghế lái được thiết kế phía góc phải của toa.
Phần buồng lái được trang bị màn hình điện tử có bộ đàm điện thoại.
Dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông trị giá 19.000 tỷ đồng.
Được xây dựng từ nguồn vốn ODA Trung Quốc.
Dự kiến thử nghiệm vào tháng 9 năm nay.
Sau 5 năm xây dựng và chính thức khai trương năm 2018.
Tuyến đường sắt đô thị đầu tiên này có 13 km đường trên cao, 12 nhà ga.
Điểm đầu là Cát Linh Đống Đa.
Điểm cuối là ga Hà Đông.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tại Buôn Ma Thuột xảy ra vào ngày bảy tháng 2.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết.
Nguyên nhân khiến 16 người ở Buôn Ma Thuột bị ngộ độc.
Là do người dân đã ăn gỏi lợn và uống nước giếng có vi khuẩn E. coli.
Qua xét nghiệm mẫu phẩm, các cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân khiến 16 người bị ngộ độc thực phẩm.
Là do vi khuẩn E. coli có trong gỏi lợn và nước giếng mà người dân sử dụng.
Trước đó ngày 7 tháng 2, Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã tiếp nhận 16 bệnh nhân ở Buôn Nao A, xã Ea Tun, thành phố Buôn Mê Thuột.
Nhập viện do ăn gỏi lợn và sử dụng nước giếng.
Kết quả xét nghiệm của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk cho thấy.
Vi khuẩn E. coli trong nước giếng cao gấp 120 lần bình thường.
Và trong gỏi lợn là 230 vi khuẩn trên 1 gam thịt.
Bình thường là không có.
Đây là nguyên nhân chính khiến các bệnh nhân bị ngộ độc.
Qua đó, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk khuyến cáo.
Người dân cần ăn chín uống sôi, chế biến thực phẩm phải đảm bảo vệ sinh.
Đồng thời phải rời chuồng gia súc, gia cầm ra xa giếng nước.
Rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn.
Để tránh tình trạng bị ngộ độc thực phẩm đáng tiếc như trên.
Sáng nay ngày 19 tháng 2, tin từ Ban Quản lý Vườn Quốc gia Chư Mon Ray.
Tỉnh Con Tum cho biết.
Một cá thể bò tót đực nặng khoảng 800 kg.
Tự lao đầu vào xe tải chở đá xây dựng.
Bị chết hiện đang được xử lý để làm tiêu bản.
Phục vụ cho công tác nghiên cứu khoa học và giáo dục môi trường.
Trước đó, khoảng 17 h ngày 17 tháng 2.
trong quá trình tuần truyền hình
Trên địa bàn xã Mô Rai, huyện Sa Thầy.
Đến km 22 đường đang thi công tỉnh lộ 674.
Thuộc khoảnh 3 tiểu khu 674.
Lâm phần vườn quốc gia Chư Mom Ray.
Ông Giả Đức Hùng, kiểm lâm địa bàn xã Mô Rai.
Chứng kiến một cá thể bò tót từ trong rừng xuất hiện giữa đường.
Bất ngờ con bò tót này lao thẳng vào đầu xe ô tô tải.
biển kiểm soát tám mươi hai c một nghìn tám trăm chín mươi tám
Do ông Nguyễn Thanh Hùng điều khiển.
Đang chở đá thi công và chết ngay tại chỗ.
Xác định sau đó cho thấy.
Cá thể bò tót giống đực.
Có tên khoa học Borgarus.
Thuộc nhóm IB, động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Theo Nghị định 32 của Chính phủ.
Ngay trong đêm 17 tháng 2.
Vườn quốc gia Chư Mom Ray đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành điều tra xác minh.
Qua kiểm tra của các cơ quan chức năng cho thấy.
Không có dấu hiệu bò tót bị săn bắn, bẫy bắt.
Bước đầu chúng tôi cũng nhận định là như thế.
Vì là có thể là trong quá trình thi công tuyến đường.
Có những cái xáo trộn và tiếng ồn ở trong khu vực.
Các cái cá thể động vật nói chung.
Cũng trong đó là có con bò này.
Có thể là đi lạc đàn.
Hoặc là do những cái tác động của môi trường xung quanh.
Nó đi ra ngoài tuyến đường đó.
Và xảy ra cái sự cố như trên.
Một cái biện pháp cấp bách nhất.
Là chúng tôi sẽ phải tăng cường cái kiểm soát, bảo vệ.
Trước hết là phải có các giải pháp kiểm tra, tuần tra bảo vệ.
Để làm sao đảm bảo được.
Cái.
Sinh cảnh sống ổn định, yên tĩnh cho các cái loài.
Vườn quốc gia Chư Mom Ray có diện tích hơn 5.600 hectare.
Theo điều tra bước đầu, vườn có 508 loài cây.
Thuộc 324 chi, 115 họ.
Và là một trong những nơi có hệ thực vật cổ nhất nước ta.
Về động vật, có nhiều loài thú móng vuốt như voi, bò tót.
Và nhiều loài chim muông.
Gồm 352 loài động vật có xương sống ở cạn.
Trong đó có khoảng 100 cá thể bò tót sinh sống.
Trong 3 năm trở lại đây, tỉnh Sơn La đang tập trung.
Đẩy mạnh phát triển mô hình trồng cây ăn quả trên đất dốc.
Thay thế cho trồng lúa, ngô và sắn kém hiệu quả.
Bước đầu thực hiện đã mang đến những tín hiệu tích cực.
Trong đó, vai trò của hợp tác xã kiểu mới.
Chính là một trong những mắt xích quan trọng.
Giúp cho người dân yên tâm phát triển sản xuất.
Khu đất hơn 1 hectare nhà bà Vi Thị Đoá.
Ở bản Triềng Hai, huyện Yên Châu.
cách đây ba năm vẫn còn không được phát triển sản xuất
cây ngô còn bạt ngàn ngô
Tuy nhiên, năng suất và giá trị kinh tế mà cây ngô mang lại rất thấp.
Ăn cũng chẳng đủ.
Chỉ sau vài năm chuyển sang trồng đậu và dưa.
Cả nhà ai cũng mừng vì thu nhập tăng lên.
Con số mà trước đó chẳng dám nghĩ tới.
Ngô thì tốn nhiều phân giống lắm.
Giống thì đắt.
Phân cũng đắt.
Về trồng cái rau màu thì hiệu quả nó cao hơn.
Giống thì ít, hiệu quả nó cao hơn.
Riêng cô làm cái khu.

Thu được 100 triệu một năm.
Nhằm giải quyết đầu ra cho người dân địa phương.
Hợp tác xã Hoa Quả Quyết Tâm được thành lập.
Với 100 xã viên quy hoạch nằm trên 8 xã.
Thuộc ba huyện.
Mộc Châu, Yên Châu và Mai Sơn.
Hợp tác xã này đang cho thấy vai trò thiết thực của mình.
Trong việc giúp đỡ người dân sản xuất.
Và bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Tôi tham gia hợp tác xã Hoa Quả Quyết Tâm.
Những năm trước.

Gia hợp tác xã trồng cây hoa quả.
Đạt hiệu quả kinh tế khá hơn.
Còn được bao tiêu sản phẩm.
Ớt xuất khẩu thì nếu.
Tính trên 1 mét vuông.
Có thể là thu được đến 30-40 nghìn.
Như cái tầm điểm như năm nay.
Thì có thể là thu được đến 50.000.
Trên 1 mét vuông.
Nhưng mà trồng ngô thì nó chỉ được khoảng 3 đến 4 nghìn thôi.
Thế thì mình không trồng ngô.
Thì nó không có lãi mấy.
Thế còn trồng cái cây ăn quả.
Thì nó làm.
Hiện tại mấy năm nay thì là.
Riêng xoài, nhãn.
Rồi những cây ăn quả.
Giá trị nó cao.
Nhưng mà tính trên 1 ha bình thường thì nó phải.
Như hiện tại bây giờ.
Nhãn nó phải tương ứng với bốn.
Triệu trên 1 ha.
Tại thời điểm này.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã xác định.
Phát triển mô hình trồng cây trên đất dốc.
Là nhiệm vụ trọng tâm trong phát triển kinh tế của toàn tỉnh.
Và để giúp đỡ người dân tiếp cận.
Phương pháp mới này.
Các hợp tác xã kiểu mới.
Được khuyến khích và hỗ trợ thành lập.
Đến năm 2000.
Thì có thể nâng lên.
Số diện tích ăn quả.
Lên 5 đến 6 nghìn ha.
Của huyện Châu.
Tiếp tục là.
Tăng cường cái công tác tập huấn.
Chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Cho nhân dân áp dụng vào sản xuất.
Nông dân sản xuất theo cái tiêu chuẩn.
VietGAP để đảm bảo.
Chất lượng sản phẩm tốt.
Đặc biệt là sẽ tiếp tục thành lập.
Các hợp tác xã nông nghiệp.
Để đầu tư.
Liên kết đầu tư.
Sản xuất và bao tiêu các sản phẩm.
Cho nông dân trong thị trường.
Mô hình trồng cây ăn quả.
Cây ngắn ngày trên đất dốc.
Đã tận dụng tối đa thời gian.
Và diện tích nông nhàn.
Có vốn đầu tư thấp.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên theo các hợp tác xã.
Và hộ dân tham gia hiện nay.
Điện và nước phục vụ cho sản xuất.
Còn rất hạn chế.
Người dân vẫn phải tự khắc phục.
Nếu chính quyền địa phương.
Có biện pháp giải quyết được khó khăn trên.
Ước tính năng suất và thu nhập của các hộ.
Cũng sẽ tăng lên ít nhất gấp đôi.
Trong phần tin thế giới.
Đức bổ sung 25 tỷ euro.
Vào ngân sách quốc phòng.
Theo mục tiêu của NATO.
Ấn Độ đặt mục tiêu đến năm 2030.
Đáp ứng mọi nhu cầu năng lượng.
Từ mặt trăng.
Trong khuôn khổ Hội nghị an ninh Munich.
Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel cho rằng.
Nước này sẽ gặp khó khăn.
Trong việc bổ sung thêm 25 tỷ euro.
Vào ngân sách quốc phòng.
Để đạt mục tiêu chi tiêu quân sự của NATO.
Nếu như vào cùng thời điểm.
Các chính trị gia Đức cố tìm cách giảm nhẹ các loại thuế.
Ngoại trưởng Gabriel khẳng định.
Berlin vẫn duy trì cam kết thực hiện.
Các mục tiêu của NATO.
Song cho rằng không chỉ tập trung vào chi tiêu quân sự.
Hiện chiếm 1,2% tổng sản phẩm quốc nội của Đức.
Lập trường của Ngoại trưởng Đức.
Có phần khác biệt với Thủ tướng Đức.
Angela Merkel khi bà khẳng định.
Nước này sẽ nỗ lực hết sức để đạt mục tiêu.
Của Liên minh quân sự NATO.
Chi 2% GDP cho quốc phòng.
Trước năm 2024.
Đúng như lời kêu gọi của Mỹ.
Phái bộ hỗ trợ nhân đạo Liên Hợp Quốc.
Tại Iraq cho biết là khoảng 750.
bảy trăm năm mươi dân thường ở phía tây
Thành phố Mosul đang phải đối mặt.
Với cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Do thiếu thực phẩm, nhiên liệu, nước và điện.
Tình hình này sẽ khó dự đoán.
Khi mà các chiến dịch quân sự ở Mosul.
Tiếp diễn ác liệt và có thể kéo dài.
Việc sơ tán người dân ra khỏi khu vực chiến sự.
Ngày càng khó khăn hơn.
Khi Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi.
Ngày hôm nay thông báo sẽ triển khai.
Các chiến dịch quân sự nhằm giành lại.
Khu vực phía tây thành phố Mosul.
Từ tay tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo các chuyên gia.
Chiến dịch sắp tới có thể phức tạp hơn nhiều.
Do các đường phố ở khu vực Tây Mosul quá hẹp.
Và cắt ngang dọc.
Khiến các loại xe bọc thép khó tiến vào.
Mỹ và Anh đã tái khẳng định cam kết hỗ trợ nước này.
Trong cuộc chiến chống nhóm khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong cuộc điện đàm giữa Thủ tướng Iraq.
Và Ngoại trưởng Mỹ và Ngoại trưởng Anh.
Diễn ra trong ngày hôm nay.
Tổ chức nghiên cứu không gian của Ấn Độ.
Cho rằng đến năm hai nghìn.
New Delhi có thể đáp ứng được.
Mọi nhu cầu năng lượng của nước này.
Từ các nguồn tài nguyên trên mặt trăng.
Việc khai thác bụi mặt trăng.
Vốn rất giàu heli ba.
Đang là chương trình ưu tiên của nhiều quốc gia.
Khi nguồn năng lượng hóa thạch trên trái đất.
Đang có nguy cơ bị cạn kiệt.
Cũng theo Tổ chức Nghiên cứu Không gian của Ấn Độ.
Việc khai thác bụi mặt trăng dầu heli 3.
Có thể đáp ứng nhu cầu năng lượng của cả thế giới.
Việc tiếp cận mặt trăng với chi phí thấp.
Phát triển các phương tiện đa mục đích.
Và có thể tái sử dụng.
Sẽ giúp tạo ra một bước tiến lớn.
Trong quá trình khai thác các hành tinh.
Và du lịch không gian.
Nhật Bản hiện là quốc gia tiên phong.
Trong việc khai thác năng lượng từ mặt trăng.
Qua việc tạo ra một vành đai.
Gồm các tấm pin năng lượng mặt trời.
Bao quanh mặt trăng.
Vành đai pin này sẽ hấp thu năng lượng.
Về các trạm tiếp nhận trên mặt đất.
Dưới dạng tia laser hoặc sóng vi ba.
Vành đai mặt trăng có khả năng gửi xuống trái đất.
Terawatt năng lượng mỗi năm.
Đến đây chương trình thời sự của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt.